Dịch tay chân miệng đang quay trở lại với tốc độ lây lan nhanh trong cộng đồng tại các tỉnh miền Nam.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
Tính đến hết tháng 9, địa phương này đã có hơn 670 bệnh nhân mắc bệnh tay chân miệng.
Trung bình mỗi tuần toàn tỉnh ghi nhận từ 70 đến 80 ca mắc tay chân miệng.
Theo đánh giá của ngành chức năng, hiện bệnh tay chân miệng đang vào mùa.
Ngành y tế tỉnh Bình Phước khuyến cáo những gia đình có trẻ nhỏ cần thường xuyên rửa tay cho trẻ.
Nhiều lần trong ngày bằng xà phòng kết hợp với lau, rửa đồ chơi của trẻ, sàn nhà bằng dung dịch sát khuẩn.
Đặc biệt, phải vệ sinh cá nhân thường xuyên, rửa tay trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh bằng xà phòng.
Khi trẻ có dấu hiệu nghi ngờ bệnh, cần đưa đến cơ sở y tế để được khám chẩn đoán điều trị.
Nếu trẻ bệnh thì cách ly trẻ tại nhà, không đến nhà trẻ, trường học từ 10 đến 14 ngày đầu của bệnh.
Trong tháng 9, toàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận hơn 600 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Tăng hơn 260 ca so với tháng 8.
Như vậy, trung bình mỗi ngày các cơ sở y tế trên địa bàn phải tiếp nhận tới hơn 20 ca bệnh.
Trước những diễn biến nhanh và phức tạp của bệnh tay chân miệng.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có công điện khẩn gửi Trung tâm Y tế Dự phòng.
Trung tâm truyền thông giáo dục sức khỏe, các bệnh viện, phòng y tế và trung tâm y tế các huyện.
Thành phố, thị xã yêu cầu tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tay chân miệng.
Chúng ta biết rằng từ đầu năm tới nay thì chúng ta ghi nhận 1.806 trường hợp.
Tức là trong 9 tháng đầu năm 2018.
So với cùng kỳ năm 2017 thì chúng ta ghi nhận là 2.358 trường hợp.
Nhưng mà chúng ta, như chúng tôi đã nói ngay lúc đầu, tức là một năm có hai đỉnh dịch.
Và cái đỉnh dịch đi, chúng ta đang ở đỉnh dịch thứ hai.
Thì cộng dồn 2 tháng, tức là tháng 8 và tháng 9 thì chúng ta ghi nhận là 942 trường hợp.
Và tới thời điểm này thì chúng ta không ghi nhận trường hợp tử vong.
Chúng ta không có bệnh nặng độ 3, độ 4.
Thành phố Vũng Tàu thì chúng ta có ghi nhận là chúng ta chiếm là 41.
Tiếp theo là huyện Tân Thành 13,4%, Xuyên Mộc là tiếp theo là những cái trường hợp đó thì nó chiếm khoảng dưới 10%.
Tuy chưa ghi nhận trường hợp tử vong do mắc bệnh tay chân miệng.
Nhưng qua phân tích tình hình dịch tễ tại địa phương cũng như trong khu vực.
Nguy cơ bùng phát dịch là hoàn toàn có thể xảy ra bởi đây là thời điểm đỉnh dịch.
Do đó, người dân cũng như ngành y tế địa phương cần nỗ lực hơn nữa trong việc phòng tránh.
Đặc biệt, các cơ sở y tế cần chủ động phân loại bệnh nhân.
Chuẩn bị khu cách ly điều trị và phòng chống nhiễm khuẩn, tránh lây nhiễm chéo trong cơ sở y tế.